Tổng cục Dự trữ Nhà nước vừa thông tin về một số nội dung liên quan đến việc mở thầu đợt hai.
Gói thầu mua 182.300 tấn gạo dự trữ quốc gia.
Hiện có tổng số 54 doanh nghiệp tham gia dự thầu. Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã có công điện.
Chỉ đạo các cục dự trữ nhà nước khu vực khẩn trương tổ chức đánh giá hồ sơ dự thầu.
Và phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu trúng thầu chậm nhất là ngày 19 tháng 5.
Để ký hợp đồng xong trước ngày 22 tháng 5, thời gian thực hiện hợp đồng đến hết ngày 30 tháng 6.